Trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã có công văn đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đề nghị phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Quốc Dương, trú tại xã Hương Minh, huyện Vũ Quang về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Quang nhận được tin báo của gia đình nạn nhân về việc Đoàn Văn Tuấn trú tại xã Hương Minh bị mất tích, khi đi có mang theo một số giấy tờ cá nhân và một xe máy.
Sau 5 ngày xác minh điều tra, công an huyện Vũ Quang đã xác định Tuấn đã bị một đối tượng là Nguyễn Quốc Dương trú cùng địa phương giết để cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Dương khai nhận vào ngày 26 tháng 6 năm 2017, rủ Tuấn đi chơi ở thành phố Hà Tĩnh, đưa vào khu vực bờ sông Đông thuộc phường Thạch Linh, rồi dùng gạch đánh vào đầu Tuấn khiến nạn nhân tử vong, rồi vứt thi thể Tuấn xuống sông.
Sau đó Dương lấy chiếc xe máy của Tuấn đưa đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Đến trưa ngày 2 tháng 7, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Vũ Quang và các đơn vị nghiệp vụ đã phát hiện thi thể Tuấn tại cống nước bờ đê Cầu Đông.